Quốc hội thảo luận về dự án luật chứng khoán sửa đổi, trước đó thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đang tiến hành xem xét thông qua 12 dự án luật.
Dự thảo nghị quyết và cho ý kiến đối với 9 dự án luật khác, trong đó thì có luật chứng khoán sửa đổi.
So với luật hiện hành thì luật chứng khoán sửa đổi đã có nhiều quy định mới.
Dự án luật chứng khoán sửa đổi tách bạch điều kiện chào bán cổ phiếu lần đầu và điều kiện chào bán thêm cổ phiếu ra công chúng.
Nâng điều kiện về vốn điều lệ đã góp của tổ chức phát hành tại thời điểm đăng ký chào bán là từ 30 tỷ đồng trở lên.
Quy định tại luật hiện hành là 10 tỷ đồng.
Hoạt động kinh doanh của 2 năm liên tục liền trước năm đăng ký chào bán phải có lãi, quy định tại luật hiện hành là một năm liền trước.
Trao bán cổ phiếu lần đầu ra công chúng có điều kiện riêng là điều kiện về tính đại chúng.
Tối thiểu 20% vốn điều lệ của tổ chức phát hành phải được bán cho ít nhất 100 nhà đầu tư.
Không phải là cổ đông sở hữu từ 1% trở lên vốn điều lệ của tổ chức phát hành. Liên.
Quan tới công tác giám sát thị trường, ngoài hai cấp như hiện nay là các sở giao dịch chứng khoán và Ủy ban chứng khoán nhà nước.
Dự thảo luật bổ sung thêm một cấp là tại các công ty chứng khoán.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung thêm các quy định thẩm quyền của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trong việc thực thi nhiệm vụ để có thể tiệm cận với các nguyên tắc của tổ chức quốc tế các ủy ban chứng khoán.
Nâng mức phạt hành chính tối đa 3 tỷ đồng đối với tổ chức và 1,5 tỷ đồng đối với cá nhân vi phạm.
Kèm theo đó là các hình phạt bổ sung khác.
Dự thảo luật chứng khoán sửa đổi bổ sung quy định về quyền hạn, trách nhiệm của các công ty chứng khoán.
Công ty quản lý quỹ trong việc giám sát, bảo đảm khách hàng tuân thủ quy định giao dịch chứng khoán.
Theo chương trình làm việc, dự kiến các đại biểu Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật chứng khoán vào ngày 26 tháng 11.
Với nhiều nội dung mới đã được bổ sung, sửa đổi mang tính đột phá.
Kỳ vọng khi dự luật được ban hành sẽ tạo ra bước ngoặt mới cho sự phát triển của thị trường chứng khoán Việt Nam trong tương lai.